Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa thông qua việc điều chỉnh thời gian khai thác đoạn tuyến trên cao.
Của dự án đường sắt đô thị tuyến Nhổn ga Hà Nội.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt điều chỉnh thời gian thực hiện dự án đường sắt Nhổn ga Hà Nội.
Đoạn tuyến trên cao dài 8,5 km từ Nhổn tới Cầu Giấy, dự kiến đi vào khai thác vận hành vào tháng 4 năm 2021.
Và vận hành toàn tuyến vào tháng 12 năm 2020.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, thì tiến độ hiện tại của đoạn tuyến trên cao từ Nhổn tới Cầu Giấy đạt hơn 99.
Đối với các nhà ga trên cao, tiến độ hiện đạt hơn 61% và dự kiến hoàn thành toàn bộ trong tháng 10 năm 2020.
Về đoàn tàu, hiện đang trong thời gian nhà thầu Pháp thiết kế, sản xuất đoàn tàu đầu tiên và dự kiến đưa về dự án vào tháng 7 năm 2020.